Trọng xảy ra tại thành phố Vũng Tàu. Theo thông tin ban đầu, trong thời gian công tác tại thành phố Vũng Tàu, các ông Phan Hòa Bình, Trương Văn Chí, Nguyễn Thanh Sơn đã có một số sai phạm trong công tác quản lý đất đai, chuyển mục đích sử dụng đất tại các dự án Metropolitan, phường 11, thành phố Vũng Tàu, dự án tổ hợp dịch vụ và nhà ở cao cấp Khang Gia Hân, phường 11, thành phố Vũng Tàu, dự án Vườn Xuân.
Trước đó, liên quan đến những sai phạm tại dự án này, ngày 21 tháng 2 năm 2014, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng đã thực hiện lệnh khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở của ông Vũ Quốc Tuấn, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Vũng Tàu về hành vi cố ý làm trái, bà Ngô Thị Minh Phượng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc An Khang về hành vi lừa đảo.
Hiện các bị can trên được cho tại ngoại để cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm.